Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Tên Lý Văn Trang về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Khi đối tượng này đang có mặt tại khu vực khu công nghiệp Quang Châu của huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Theo cơ quan điều tra, vào tháng 7 năm 2022, Lý Văn Trang sinh năm 1990.
Trú tại xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh của tỉnh Cao Bằng.
Đã tổ chức đưa 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua mốc biên giới 774 thuộc xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh.
Sau khi bị phát hiện, đối tượng này đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 18 tháng 10 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc đặc biệt nguy hiểm đối với Lý Văn Trang.
Về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.